Tại thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và Ngân hàng Quốc gia Campuchia.
Đã tổ chức hội nghị song phương nhằm trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm về quản lý kinh tế vĩ mô.
Đặc biệt trong lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Phát biểu tại hội nghị, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Lê Minh Hưng khẳng định.
Ngân hàng tự hào được đóng góp một phần vào sự phát triển của Ngân hàng Quốc gia và nền kinh tế Campuchia.
Cơ chế hợp tác giữa hai ngân hàng trung ương sẽ giúp cho hai nền kinh tế chia sẻ các kinh nghiệm.
Cùng phát triển. Từ sau hội nghị song phương năm 2018, hai bên đã liên tục chia sẻ thông tin.
Và trao đổi kinh nghiệm về vấn đề bảo hiểm tiền gửi, tỷ giá hối đoái, tự động hóa việc thu nhập.
Và xử lý thông tin trên thị trường ngoại hối.
Tại hội nghị lần này, đoàn đại biểu Ngân hàng Nhà nước Việt Nam và đối tác Campuchia.
Cũng dành nhiều thời gian thảo luận nhằm tìm kiếm biện pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Của năm ngân hàng thương mại Việt Nam đang hoạt động tại thị trường Campuchia.